Vì vậy, thế hệ của chúng ta và thế hệ nhất là các bạn trẻ là phải hết sức kiên trì để mà giữ gìn lấy nó.
Bảy mươi năm kể từ ngày chiến dịch Điện Biên Phủ toàn thắng, hình ảnh anh hùng Phan Đình Giót lấy thân mình lấp lỗ châu mai vẫn mãi kiêu hùng, đẹp đẽ.
Hành động của anh mãi mãi khắc sâu vào tim những người lính Cụ Hồ và nhiều thế hệ người Việt Nam về một vị anh hùng gan dạ, dũng cảm, luôn hết lòng vì đồng đội.
Vì lý tưởng cách mạng, sẵn sàng hy sinh thân mình vì Tổ quốc.
Anh hùng Phan Đình Giót được nhà nước truy tặng huân chương quân công hạng nhì và danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân năm 1950.